Phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Hồ Anh Duy, sinh năm 1999 tại Cần Thơ về tội giết người do mâu thuẫn.
Vào khoảng 21 h ngày 14 tháng 1 năm 2015, trước số nhà 15 trên 29 Nguyễn Trọng Quyền.
Phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh chỉ vì mâu thuẫn trong hành vi ứng xử giao tiếp.
Mà Hồ Anh Duy đã rút dao đâm vào vùng bụng, ngực và lưng của anh Đoàn Thanh Sơn gây tử vong.
Hành vi của bị cáo đã xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội, cần phải xử lý nghiêm để răn đe.
Tuy nhiên, xét thấy trong thời điểm phạm tội bị cáo chưa đủ 16 tuổi, hơn nữa bị hại cũng là người có lỗi trong vụ án này.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hồ Anh Duy 7 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt quả tang ba đối tượng.
Đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép 200 gram ma túy đá.
Đây là vụ bắt ma túy đá lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Ba đối tượng gồm Lâm Chí Quỳnh quê ở tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, tạm trú tại phường Diên Hồng.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Phạm Hữu Toàn quê ở xã Mỹ Đức, huyện An Lạc, thành phố Hải Phòng.
Và Phan Thảo tạm trú tại tổ 2 phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 5 năm 2015 đến nay, Quỳnh nhiều lần chuyển vào tài khoản cho Toàn.
Ở Hải Phòng để mua số lượng lớn ma túy đá và heroin về Gia Lai chia nhỏ cho Thảo.
Và một số con nghiện trên địa bàn tỉnh để bán kiếm lời.
Đêm ngày 8 tháng 9, khi Toàn từ Hải Phòng lên Gia Lai giao ma túy cho Quỳnh và Thảo.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ, thu 200 gram tinh thể rắn màu trắng, đối tượng khai là ma túy đá.
Một lượng heroin và một số đồ vật giấy tờ liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa xét xử Nguyễn Thanh Tâm, 43 tuổi.
Trú tại phường Cửa Nam tp Vinh và Lương Thị Hương, 24 tuổi, trú tại xã Lương Minh.
huyện Tương Dương và Trần Hữu Tuyến, 35 tuổi, trú tại xã Nam Cường, huyện Nam Đàn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 11 năm 2013, Tâm đưa Hương hơn 15.000 đô la Mỹ rồi cùng Tuyến lên.
Cửa khẩu Thông Thụ, huyện Quế Phong mua ba bánh heroin. Sau đó Hương và Tuyến mang ma túy về.
Thành phố Vinh. Khi đến khu vực huyện Quỳ Châu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu được gồm 3 bánh heroin trọng lượng 1 kg. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã.
Tuyên phạt Nguyễn Thanh Tâm 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy, 3 năm tù về tội đánh.
Bạc mà trước đó Tâm chưa thi hành án. Tổng hợp hình phạt buộc Tâm phải chấp hành là 23 năm tù.
Trần Hữu Tuyến mười sáu năm tù và Lương Thị Hương mười bảy năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh cho biết đang tạm giữ hình.
Sự đối với đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Mai sinh năm 1970 và Đỗ Duy Phương sinh năm 1975.
Về hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Tại thời điểm kiểm tra, gia đình bà Nguyễn Thị Ngọc Mai ở số nhà 002 lô B.
Cư xá Thanh Đa, phường 27, quận Bình Thạnh, lực lượng chức năng đã bắt quả tang bà Mai cùng.
Em chồng là Đỗ Duy Phương đang có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Cơ quan công an đã thu giữ được 8 triệu 600 ngàn đồng, hai máy tính, một điện thoại di động.
Tờ phơi cùng các con bạc. Hiện hai đối tượng đã bị cơ quan công an khởi tố xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã chủ động xây dựng kế hoạch và phối hợp với chính quyền.
Địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống.
Chính trị và toàn dân nên bước đầu đã đạt được kết quả, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Sapa đã chỉ đạo.
Các lực lượng nghiệp vụ tập trung tấn công, trấn áp quyết liệt các loại tội phạm như cướp.
Cướp giật, trộm cắp tài sản, tội phạm lứa tuổi thanh thiếu niên và các tệ nạn xã hội như cờ bạc.
Ma túy, mại dâm, triệu tập, răn đe hàng chục đối tượng hình sự nhằm phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Qua đó đã khám phá nhanh các vụ án, điều tra bắt giữ xử lý nhiều đối tượng.
Tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội trên địa bàn.
Qua các công tác nghiệp vụ thì đã triệt phá rất nhiều các vụ án về ma túy, về hình sự.
Trong đó đã làm rõ và điều tra bắt giữ được đối tượng là có hành vi giết người xảy ra tại Nậm Sài.
Hành vi hiếp dâm trẻ em xảy ra tại Tả Phìn.
Đặc biệt là chúng tôi đã lập kế hoạch theo dõi và bắt giữ được một ổ nhóm.
Chuyên thực hiện hành vi trộm cắp móc túi của khách du lịch trên các điểm du lịch.
Và các khu vui chơi giải trí ở địa bàn huyện Sapa.
Qua đó đã góp phần ổn định trật tự xã hội trên địa bàn huyện trong thời gian vừa qua.
Điển hình là điều tra làm rõ vụ giết người xảy ra ngày 26 tháng 8 năm 2015 tại xã Nậm Sài, huyện Sapa.
Nguyên nhân do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên đối tượng Hù Như Sa, sinh năm 1968.
Trú tại xã Nậm Sài, huyện Sapa, đã dùng dao đâm vào người Vàng Lũ Sa, sinh năm 1900.
Là hàng xóm nhà đối tượng.
Dù đã được gia đình nhanh chóng đưa đi cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Hù Như Sa khai nhận do không làm chủ được bản thân.
Nên đã dùng dao đâm chết nạn nhân.
Hay vụ triệt phá một ổ nhóm gồm 8 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại tổ 3A, thị trấn Sapa.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một bát sứ, một đĩa sứ, bốn quân vị hình tròn.
Được cắt từ vỏ bao thuốc lá và 35 triệu đồng.
Một vụ việc mới nhất cũng đã được Công an huyện Sapa vừa điều tra làm rõ trong ngày hôm qua.
Đó là cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Trang A Vàng.
Sinh năm 1999, trú tại thôn Ca Ngài, xã Tả Phìn, huyện Sapa về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Trước đó, vào ngày 19 tháng 7 năm 2015, trong lúc đi chăn trâu trên đồi.
Trang A Vàng đã dụ dỗ cho tiền một bé gái sinh năm 2004 là người trú cùng thôn để quan hệ tình dục.
Sự việc được các bạn cùng đi chăn trâu phát hiện, nhưng mãi đến hơn một tháng sau.
Gia đình nạn nhân mới biết và đến trình báo.
Những kết quả trên tuy mới là bước đầu.
Nhưng thực tế cho thấy, do làm tốt công tác nắm quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Nên trong đợt 2 thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an huyện Sapa đã điều tra, đấu tranh làm rõ nhiều vụ việc, vụ án nghiêm trọng.
Từng bước kiềm chế sự phát sinh của tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Công an tỉnh An Giang.
Vừa trao tặng giấy khen của Công an tỉnh cho ba cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 21 tháng 8 năm 2015, khi thấy chiếc xe mang biển số 67 B1.
Không có người trông coi tại khu vực tổ 147, khóm Đông Thịnh 9, phường Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, hai đối tượng lạ mặt đã bẻ khóa lấy trộm rồi bỏ trốn.
sau đó chúng đã bị anh nguyễn nhất phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên phát hiện và truy đuổi.
Khi nghe tiếng truy hô, ông Nguyễn Văn Kênh và anh Trần Thanh Dũng.
Cùng chú tại phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cũng đã đuổi theo và bắt bằng được đối tượng, trao trả tài sản cho người bị hại.
Chương trình xin được tiếp tục với một số tin vắn đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức lễ giao nhận công dân phục vụ có thời hạn.
Trong Công an Nhân dân đợt 2 năm 2015, trong số 129 công dân được tuyển chọn đợt này.
Có 49 công dân được tuyển để phục vụ tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và các tổng cục thuộc Bộ Công an.
Công dân còn lại sẽ được huấn luyện tại công an tỉnh, sau đó được phân công phục vụ có thời.
Hạn cho công an các đơn vị địa phương trong tỉnh. Trong không khí trang trọng của buổi lễ, lãnh đạo.
Công an tỉnh đã phát biểu động viên và giao nhiệm vụ. Qua đó các chiến sĩ trẻ đã thấy rõ hơn vinh.
Dự trách nhiệm của mình và hứa sẽ nỗ lực phấn đấu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại tỉnh Sơn La, Công an tỉnh cũng đã tổ chức lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia.
Công an Nhân dân đợt 2 năm 2015.
Trong đợt này có tổng số 115 công dân, trong đó tuyển cho công an tỉnh 80 công dân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và các tổng cục thuộc Bộ Công an là 35 công dân. Đối tượng được lựa.
Chọn là công dân hiện đang cư trú tại các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Sơn La, nằm trong độ.
Tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự theo quy định của nhà nước, đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn chính trị.
Phẩm chất đạo đức và sức khỏe. Ngày hôm qua, đội cảnh sát quản lý.
Hành chính về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tổ chức làm thủ tục cấp lại cấp mới.
Chứng minh nhân dân cho gần 100 bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn. Đây là các bệnh nhân đang điều.
Trị tại bệnh viện Phong và Gia Liễu thuộc thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam. Việc đến.
Tận nơi làm chứng minh thư cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn đã đáp ứng nguyện vọng chính.
Đáng và làm giảm bớt thời gian đi lại của các bệnh nhân. Đây cũng là việc làm thường xuyên của các.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tạo hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Trong những ngày đầu năm học mới, dù còn trăm bề khó khăn, nhưng các thầy cô giáo ở huyện vùng cao.
Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đang cùng với các bậc phụ huynh tạo mọi điều kiện thuận lợi để lo cho các.
Trò từng bữa ăn để các em an tâm bám lớp bám trường phấn đấu học tập. Em Đinh Thị Quê, học sinh.
Lớp 8, trường tiểu học và trung học cơ sở xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhà cách xa trường gần 5 km, điều kiện đi lại hết sức khó khăn, phải đi bộ qua nhiều ngọn núi.
Con suối, mất gần 2 tiếng đồng hồ mới đến được lớp học. Trong những ngày đầu năm học.
Em chưa bao giờ trễ học bởi được nhà trường tổ chức bữa ăn bán trú cho học sinh. Dù rằng nhà.
Ăn bán trú còn tạm bợ, ăn uống còn nhiều khó khăn, nhưng đây cũng là điều kiện tốt để em cùng.
Hàng trăm học sinh ở xã Sơn Bua bám trường, bám lớp.
học sinh nguyễn thị quê học sinh lớp tám trường tiểu học cơ sở xã sơn bua huyện sơn bua

con suối mất gần hai tiếng đồng hồ mới đến được lớp học trong những ngày đầu năm học

Để khắc phục tình trạng nhà ăn bán trú còn quá tạm bợ, người dân xã Sơn Bua đóng góp cây lồ ô.
Góp công sức xây dựng nhà ăn cho các em được đảm bảo hơn, tạo điều kiện cho các em nhà xa trường.
Có bếp ăn ổn định, an tâm học tập.

Mình sẽ phấn đấu đưa con cháu học hành và đóng góp được cái nào hay cái nấy.
Các thầy cô giáo trường tiểu học Sơn Bua không những tận tình giúp các em học cái chữ.
Mà còn tranh thủ thời gian hết tiết dạy, các thầy cô tập trung về bếp ăn để chung tay nấu nướng.
Chuẩn bị những khẩu phần ăn trưa cho học trò của mình.
Học sinh ở các huyện miền núi nói chung thì điều kiện học tập của các em là rất là khó khăn.
Và bên cạnh đó thì cái bữa ăn hàng ngày của các em cũng rất là còn thiếu thốn.
Nên chính vì vậy mà giáo viên chúng em phải hết sức là thương yêu các em, tận tụy lo cho các em.
Và ngoài những giờ lên lớp thì chúng em còn tranh thủ các buổi mà ngoài giờ đó để các em giúp đỡ.
Cho các em lo cho các em các bữa cơm để các em yên tâm đến trường.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Sơn Bua.
Có gần 350 học sinh, trong đó có 310 em học sinh diện cần ở bán trú.
Nhưng điều kiện bán trú của trường hiện nay còn rất nhiều khó khăn.
Vượt qua những khó khăn thiếu thốn đó, ngoài việc dạy chữ, các thầy cô giáo của trường.
Đang nỗ lực chăm lo từng bữa ăn, giấc ngủ cho các em như người cha, người mẹ trong gia đình.
Để các em an tâm học tập.
Sau gần một tháng, từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9.
Tiến hành kiểm tra 64 cơ sở kinh doanh mỹ phẩm, dược phẩm trên địa bàn.
Đoàn liên ngành của tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện xử phạt hành chính 11 cơ sở.
Với số tiền 40.500.000 đồng.
Các lỗi vi phạm đối với lĩnh vực kinh doanh mỹ phẩm.
Gồm kinh doanh không đúng ngành nghề kinh doanh được ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Kinh doanh mỹ phẩm chưa thực hiện công bố sản phẩm mỹ phẩm.
Kinh doanh mỹ phẩm hết hạn sử dụng.
Kinh doanh mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các lỗi vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh dược phẩm.
Gồm để lẫn sản phẩm không phải là thuốc cùng với thuốc.
Kinh doanh không đúng ngành nghề kinh doanh được ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Không thực hiện khám sức khỏe định kỳ cho đối tượng thuộc diện phải khám sức khỏe định kỳ.
Không lưu giữ hồ sơ công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm.
Giấy xác nhận công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm.
Qua kiểm tra, các cơ quan chức năng đã buộc tiêu hủy và các sản phẩm vi phạm.
Với tổng trị giá hàng hóa tiêu hủy hơn 6.800.000 đồng.
Hải Vân Quan được triều Nguyễn xây dựng trên núi Hải Vân vào năm Minh Mạng thứ bảy năm 1800.
Và được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan.
Tuy nhiên, cụm kiến trúc cổ này lại đang rơi vào.
Cảnh hoang phế do buông lỏng quản lý, bởi đây là vùng giáp ranh giữa Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Ba chữ Hải Vân Quan vẫn còn nguyên đường nét.
Những chiến công của cha ông vẫn còn lưu lại trên thành quách nơi đây.
Nhưng sự phế tích, hoang tàn lại được thể hiện rõ.
Thực sự thì cảnh trí rất là đẹp, rất là say đắm lòng người, nhìn về hướng biển hay về hướng núi.
Nhưng mà thực sự trong tôi có một chút gì hơi bỡ ngỡ và tiếc nuối.
Vì hiện tại thì như bạn thấy là cảnh vật ở đây nó đã xuống cấp rất là trầm trọng.
Khách du lịch đến đây họ rất là thích, họ rất là thích.
Thứ nhất là họ thích cái cảnh sông núi của cái địa danh này.
Họ vừa có núi, vừa có biển, vừa có tất cả những điểm mà họ rất là chăm chú về tham quan như này.
Nhưng mà vẫn rất là buồn là chưa có sự thống nhất hay là sự quản lý của các địa phương.
Được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan, một vị trí chiến lược xung yếu vô cùng quan trọng, là tiền đồn án ngữ trên con đường Nam Bắc.
Vua Minh Mạng từng đánh giá Hải Vân là vị trí một người địch muôn người, là con mắt thần giữ gìn an ninh trật tự, giám sát cửa hàng Đà Nẵng xưa.
Song, điều khiến địa danh lịch sử quan trọng này bị bỏ bê, không có đơn vị nào quản lý là do địa danh này nằm ở vùng giáp ranh giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế. Dù địa phương nào cũng muốn thiên hạ đệ nhất hùng quan thuộc về mình, nhưng khi
điều khiến địa danh lịch sử quan trọng này bị bỏ bê không có đơn vị nào quản lý là do địa danh này nằm ở vùng giáp ranh giữa thành phố đà nẵng và tỉnh đà nẵng

Đông Tây cũng như là nó khai thác được cái tiềm năng thế mạnh về vấn đề phát triển du lịch.
Người dân trong vùng lo lắng khi bão lũ ập đến thì việc vận chuyển hàng hóa, đi lại của người dân.
Sẽ bị nước lũ đe dọa.
Vì vậy, rất cần sự hỗ trợ của các ban ngành trung ương để sớm hoàn thiện tuyến đường 588.
Bởi lẽ với huyện nghèo như Đắk Rông thì việc đầu tư gần như nằm ngoài tầm với của ngân sách địa phương.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Công ty trách nhiệm hữu hạn Uber Việt Nam.
Đã ký kết chương trình phối hợp thực hiện chiến dịch đã uống rượu bia không lái xe.
Theo đó, chiến dịch đã uống rượu bia không lái xe sẽ được triển khai thí điểm ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân khi tham gia chương trình được hỗ trợ để được đưa về nhà.
Mỗi nhà hàng sẽ được cung cấp 2 ba tài khoản với tổng hạn mức 5 triệu đồng một tháng.
Đồng thời khách hàng cũng sẽ được cung cấp mã khuyến mãi miễn phí chuyến đi đầu tiên trị giá 200.000 đồng.
Tại các nhà hàng tham gia chương trình, đặc biệt nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng về việc sử dụng đồ uống có cồn.
Trong thời gian tới, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ lắp đặt thiết bị cho phép đo lượng cồn trong máu của người đã uống rượu bia.
Tại trung tâm tiêu thụ rượu bia, các điểm đông dân cư qua lại.
Thời gian gần đây đã có hàng trăm xe container chở hàng đông lạnh di chuyển vào đường dẫn từ thành phố Yên Bái lên nút giao IC 12.
Để vào đường cao tốc Nội Bài Lào.

Trong đó có nhiều xe vượt tải trọng cho phép.
Lực lượng liên ngành gồm thanh tra giao thông Yên Bái, cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Và công ty vận hành và bảo trì đường cao tốc Việt Nam đã lập trạm cân tải trọng tại khu vực này, kiên quyết xử lý các vi phạm.
Từ ngày 21 tháng 8 đến ngày 9 tháng 9 năm 2015, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra 1.758 xe.
Phát hiện 74 xe vi phạm tải trọng chủ yếu từ 10% đến 20%.
Ngoài số tài xế tuân thủ kiểm tra tải trọng thì trong quá trình kiểm tra xử lý.
Lực lượng chức năng đã gặp nhiều hành vi né tránh để không phải đưa xe vào trạm cân.
Đặc biệt có cả trường hợp ngang nhiên chống đối lực lượng chức năng.
Hiện việc kiểm tra xử lý tải trọng tại đường dẫn lên nút giao IC 12 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đang được các lực lượng chức năng tích cực triển khai.